Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum vừa cho biết đã tiếp nhận các nạn nhân bị thương nặng trong vụ nổ đầu đạn.
Xảy ra ở làng Đắc Nớ, xã biên giới Đắc Nhong, huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng ngày 8 tháng 11, gia đình ông A Đang ở làng Đắc Nớ.
Cùng bà con họ hàng đang dọn dẹp bếp núc nhà cửa sau tiệc thôi nôi cháu.
Trong lúc dọn dẹp, ông Đang đã lấy cái đe là đầu một quả đạn làm kiềng bếp.
Khi nhà đun nấu bất ngờ đầu đạn phát nổ khiến 9 người bị thương, trong đó có hai trẻ em.
May mắn là không có người tử vong.
Sau sự cố, Ủy ban nhân dân huyện Đắc Lây đã hỗ trợ đưa người bị thương đi cấp cứu.
Trước mắt, chính quyền huyện đã hỗ trợ mỗi nạn nhân 1 triệu đồng.